Hà Nội có tính phương án giãn cách diện rộng. Nghệ An phát hiện hàng trăm ca F0 không triệu chứng do tiêm vaccine. Lãnh đạo Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh chưa có cơ sở kết.
Luật bán rượu bia làm ca nhiễm tăng. Hàn Quốc ghi nhận nhiễm chết do COVID-19 cao kỷ lục.
Tìm thấy bằng chứng Omicron gây tái nhiễm COVID-19 cao hơn.
Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã đến với bản tin toàn cảnh Covid trên kênh YouTube của Báo Sức khỏe Đời Sống.
Như thường lệ, chúng tôi sẽ mang đến những tin tức mới nhất về tình hình dịch COVID-19 tại các điểm nóng trong nước và quốc tế.
Và ngay sau đây, mời quý vị đến với những nội dung chi tiết sẽ có trong bản tin ngày hôm nay.
Hơn 500 F0 trên một ngày.
Hà Nội có tính phương án giãn cách diện rộng.
Chỉ từ ngày 10 tháng 11 đến nay, thủ đô ghi nhận 8.044 F.
Điều này đồng nghĩa với việc chỉ trong chưa đầy 2 tháng gần đây, số F0 ghi nhận tại Hà Nội cao hơn 9 tháng trước cộng lại.
Đáng chú ý, liên tiếp trong 2 ngày mùng 2 và mùng 3 tháng 12, thủ đô đều phát hiện hơn 500 F0.
Trao đổi với phóng viên, một lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho hay.
Một trong những nguyên nhân khiến F tại Hà Nội gia tăng nhanh trong thời gian vừa qua.
Là vì người dân chưa thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Theo lãnh đạo CDC Hà Nội, trong thời gian tới, số ca F vẫn tiếp tục gia tăng.
Tuy nhiên, nếu người dân nâng cao ý thức về phòng chống dịch có thể làm chậm đà leo thang của dịch bệnh.
Từ đó giúp hệ thống y tế có thời gian củng cố, nâng cao năng lực, tránh hiện tượng bị quá tải.
Trong bối cảnh F gia tăng nhanh, Hà Nội đã có nhiều thay đổi trong chiến lược chống dịch.
Đặc biệt là về các biện pháp cách ly điều trị.
Theo lãnh đạo CDC Hà Nội, khi số ca bệnh tăng nhanh sẽ dẫn đến nguy cơ quá tải của các bệnh viện, khu cách ly.
Do đó hiện nay Hà Nội đã triển khai cách ly F1 và điều trị F thể nhẹ tại nhà.
Sau khi được Thành ủy Hà Nội phê duyệt phương án vào tối ngày 30 tháng 11.
Lãnh đạo CDC Hà Nội cũng nhấn mạnh, trong tình hình mới, Hà Nội luôn bám sát theo chiến lược.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả COVID-19.
Theo đó, thành phố sẽ có các biện pháp chống dịch COVID-19 phù hợp với từng cấp độ dịch cụ thể.
Mặc dù số F tăng nhưng thủ đô vẫn không giãn cách diện rộng như trước đây.
Chuyển sang tin tức tiếp theo, tại Nghệ An, phát hiện hàng trăm ca F0 không triệu chứng do tiêm vaccine.
Ngày 4 tháng 12, trao đổi với phóng viên, Giám đốc Sở Y tế Nghệ An, Phó giáo sư tiến sĩ Dương Đình Chỉnh cho biết.
Trong đợt dịch đang diễn ra, có hiện tượng rất nhiều F không triệu chứng, cao hơn hẳn so với các đợt dịch trước.
Nguyên nhân do số người được tiêm vaccine tăng lên, sức đề kháng tốt.
Nên người dương tính với virus vẫn không có triệu chứng.
Số người nhiễm virus SARS-CoV-2 chuyển biến nặng và tử vong cũng giảm mạnh so với trước, ông Dương Đình Chỉnh nói.
Theo người đứng đầu ngành y tế Nghệ An, hiện tượng nói trên có hai mặt.
Mặt tích cực cho thấy hiệu quả rõ rệt của vaccine phòng COVID-19 đối với việc nâng cao sức đề kháng của cơ thể.
Chống lại sự tấn công của virus SARS-CoV-2.
Mặt khác, hiện tượng F không triệu chứng cũng là tiềm ẩn nguy cơ lây lan, bùng dịch trong cộng đồng.
Bởi vì người mang virus không triệu chứng nên không biết để cách ly, vẫn hoạt động giao tiếp bình thường.
Sẽ lây lan virus ra cộng đồng.
Như chúng tôi đã thông tin, trong hai ngày mùng 2 và mùng 3 tháng 12.
Nghệ An ghi nhận tổng 194 ca mắc COVID-19, trong đó có đến 132 ca không có triệu chứng, chiếm tỷ lệ hơn 68%.
Chuyển sang thông tin tiếp theo, lãnh đạo Sở Công Thương Tp Hcm chưa có cơ sở kết luận bán rượu bia làm ca nhiễm tăng.
Tối ngày 3 tháng 12, lãnh đạo Sở Công Thương Tp Hcm và Trung tâm Kiểm soát bệnh tật Tp Hcm.
Đã đăng đàn trực tiếp đối thoại với người dân trong chương trình live stream.
Dân hỏi.
Phố trả lời với chủ đề mua sắm an toàn trong điều kiện bình thường mới.
Theo bác sĩ Lê Hồng Nga, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm.
Số ca mắc COVID-19 mới tại tp hcm trong những ngày qua đang có xu hướng tăng.
Tuy nhiên, số ca khỏi bệnh tăng cao là một trong những tín hiệu lạc quan cho thấy.
Tp hcm đã kiểm soát được dịch bệnh covid mười chín.
Theo Phó Giám đốc Sở Công Thương Tp Hcm Nguyễn Nguyên Phương.
Từ ngày 16 tháng 11, Ủy ban nhân dân Tp Hcm đã cho phép mở lại hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống trên địa bàn.
Thành phố cũng cho phép thí điểm bán kèm bia rượu tại chỗ trên một số địa bàn đảm bảo an toàn phòng chống dịch như quận 7, thành phố Thủ Đức.
Ông Nguyễn Nguyên Phương khẳng định việc mở lại hoạt động ăn uống tại chỗ là cần thiết, đáp ứng nhu cầu chính đáng của người dân.
Theo ông, đến nay chưa có cơ sở kết luận số ca COVID-19 gia tăng những ngày gần đây ở tp hcm.
Là từ hoạt động kinh doanh ăn uống tại chỗ có phục vụ rượu bia.
Theo bác sĩ Lê Hồng Nga, số ca nhiễm mới tăng do nhiều nguyên nhân.
Trong đó có tình trạng một số F vẫn không chấp hành nghiêm quy định cách ly tại nhà.
Tiếp xúc với nhiều người hoặc uống rượu bia chung với nhiều người.
Bác sĩ Nga cảnh báo nếu số ca F tăng cao làm tăng cấp độ dịch của tp hcm.
Thì thành phố bắt buộc phải đóng cửa các hoạt động kinh doanh ăn uống có bán kèm rượu bia tại chỗ.
Ngành y tế kêu gọi người dân nâng cao ý thức thực hiện nghiêm túc việc cách ly.
Để bảo vệ sức khỏe bản thân và cộng đồng, góp phần để tp hcm sớm khôi phục hoàn toàn.
Mọi hoạt động kinh tế xã hội trong trạng thái bình thường mới. Chuyển sang thông tin tiếp theo.
Nhật Bản sẽ ngừng nhập cảnh với hầu hết doanh nhân và sinh viên nước ngoài.
Kênh truyền hình NTV đưa tin chính phủ Nhật Bản sẽ quyết định ngừng nhập cảnh.
Đối với doanh nhân và sinh viên nước ngoài, trừ những người tới Nhật Bản.
Phục vụ hoạt động nhân đạo hay có lý do đặc biệt.
Khách du lịch quốc tế vẫn chưa thể tới Nhật Bản theo quy định hiện nay.
Hãng thông tấn Kyodo đưa tin Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida tuyên bố quyết định mới.
Nói trên có hiệu lực từ ngày 30 tháng 11. Đây được coi là bước đi cương quyết.
Nhằm ngăn chặn nguy cơ lây lan chủng virus mới Omicron vào nước này.
Trước đó cùng ngày, Viện các bệnh truyền nhiễm quốc gia Nhật Bản NIAID đã nâng mức độ.
Cảnh báo đối với biến thể Omicron lên mức cao nhất.
NIAID xếp Omicron vào danh sách các biến thể đáng lo ngại.
Cùng với biến thể Delta.
Hiện nay, nhà chức trách Nhật Bản vẫn từ chối nhập cảnh đối với khách du lịch quốc tế.
Tuy nhiên, 3 tuần trở lại đây, chính phủ nước này đang có từng bước nới lỏng.
Các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 khi cuộc chiến chống đại dịch có nhiều diễn biến khả quan hơn.
Với sự bùng phát của biến thể Omicron, dù chưa ghi nhận ca mắc nào.
Sau Nhật Bản lo ngại một đợt dịch mới liên quan tới chủng Omicron.
Các nhà quan sát cho rằng số ca mắc mới giảm mạnh tại Nhật Bản xuất phát từ nhiều yếu tố.
Như quản lý nghiêm ngặt.
Việc thực hiện các biện pháp giãn cách, ý thức tuân thủ quy định phòng dịch của người dân.
Cũng như tỷ lệ người dân tiêm chủng cao với 76,4% đã hoàn thành tiêm hai mũi vaccine.
Còn tại Hàn Quốc, cơ quan kiểm soát và phòng ngừa dịch bệnh nước này cho biết.
Ghi nhận nhiễm chết do COVID-19 cao kỷ lục.
Ngày 4 tháng 12, Cơ quan Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc KDCA cho biết.
Nước này đã ghi nhận có 5.323 ca mắc mới và 70 ca tử vong.
Trong đó có 3 ca nhiễm biến thể Omicron, hãng Reuters đưa tin.
Trước đó, ngày 3 tháng 12, chính phủ Hàn Quốc đã thông báo rằng.
Những người đến thăm các nhà hàng, rạp chiếu phim và các không gian công cộng khác.
Sẽ phải xuất trình thẻ tiêm chủng.
Chính phủ cũng ra lệnh chỉ tụ tập dưới 8 người ở các khu vực tại Seoul.
Và dưới 10 người tại các khu vực bên ngoài thủ đô.
Lệnh có hiệu lực từ ngày 6.
KDCA cho biết tỷ lệ nhập viện tăng nhanh chóng trong mấy ngày qua.
Phần lớn là các ca trở nặng COVID-19.
Tính riêng ngày 3 tháng 12, số lượng bệnh nhân có tình trạng bệnh nghiêm trọng và nguy kịch.
Là 752 người.
Hàn Quốc cũng đã ghi nhận thêm 3 ca nhiễm Omicron, nâng tổng số lên 9 ca.
Để đối phó với biến thể mới, ngày 3 tháng 12, nước này yêu cầu tất cả người nhập cảnh.
Trong 2 tuần tới phải cách ly 10 ngày, kể cả người đã được tiêm chủng đầy đủ.
Chuyển sang thông tin tiếp theo, Cục Hàng không kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Báo cáo Thủ tướng cho phép không thực hiện các chuyến bay.
Gồm cả chuyến bay cứu trợ từ 10 quốc gia châu Phi.
Theo Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam Đinh Việt Thắng.
Thủ tướng Chính phủ đã có văn bản 8706.
Giao các bộ ngành tăng cường công tác kiểm soát biến chủng Omicron.
Trong đó, Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải và các bộ ngành kiểm soát người đến.
Và đi qua các nước đã phát hiện ca bệnh nhiễm chủng mới Omicron nhập cảnh vào Việt Nam.
Để ngăn chặn nguy cơ xâm nhập và lây lan biến thể này.
Cục Hàng không Việt Nam đề nghị Bộ Giao thông Vận tải báo cáo Thủ tướng.
Cho phép không thực hiện các chuyến bay, bao gồm cả chuyến bay cứu trợ.
Từ 10 quốc gia châu Phi đến Việt Nam, cấm nhập cảnh đối với hành khách có lịch sử.
Đi qua các quốc gia này trong vòng 30 ngày trước khi vào Việt Nam.
Cơ quan này cũng đề nghị Bộ Giao thông Vận tải có ý kiến với Bộ Y tế.
Để có hướng dẫn cụ thể về kiểm soát y tế đối với hành khách đến từ một số quốc gia.
Đã xuất hiện Omicron như Hàn Quốc, Nhật Bản.
Kiến nghị Bộ Y tế tăng cường công tác cách ly y tế, đảm bảo 100% hành khách quốc tế.
Đến từ các quốc gia đã xuất hiện biến chủng Omicron phải cách ly y tế khi nhập cảnh vào Việt Nam.
Thông tin từ Cục Hàng không Việt Nam cho thấy thế giới đang chạy đua ngăn chặn biến thể mới.
Trong đó, các quốc gia như Israel cho biết sẽ cấm nhập cảnh đối với tất cả khách nước ngoài.
Liên minh châu Âu EU thúc giục 27 nước thành viên hạn chế đi lại tới các quốc gia phía Nam châu Phi.
Thực tế, nhiều nước EU đã ra quyết định tương tự.
Tại khu vực châu Á, từ ngày 3 tháng 12, tất cả khách đến Singapore bằng đường hàng không.
Bao gồm cư dân nước này và người quá cảnh tại sân bay Changi sẽ phải tuân thủ quy định xét nghiệm nghiêm ngặt.
Tạm hoãn triển khai chương trình làn đi lại dành cho người đã.
Tiêm vaccine với 27 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Ngày 1 tháng 12, Bộ Y tế Malaysia thông báo sẽ tạm thời cấm nhập cảnh đối với người đến từ các quốc gia.
Có ca nhiễm biến thể Omicron hoặc được xem là có nguy cơ cao với biến thể này.
Malaysia cũng dự kiến cấm nhập cảnh những khách từ các quốc gia có biến chủng Omicron.
Như Hồng Kông, Anh, Australia và một số khu vực khác.
Bộ Y tế Thái Lan cũng đã đưa ra các hạn chế nhập cảnh với người đến từ Botswana, Eswatini.
Namibia, Nam Phi và Zimbabwe.
Từ ngày 1 tháng 12, Thái Lan cấm hoàn toàn người nhập cảnh đến từ các quốc gia này.
Ngày 28 tháng 11, Hàn Quốc đã áp đặt lệnh cấm nhập cảnh đối với 8 quốc gia châu Phi.
Người đã tiêm vaccine từ các quốc gia khác phải nộp bản cứng kết quả xét nghiệm PCR khi đến.
Sau đó làm xét nghiệm thứ hai tại trung tâm y tế cộng đồng địa phương.
Và tự cách ly tại nơi cư trú cho đến khi nhận được kết quả.
Các quốc gia khác như Nhật Bản, Campuchia đều đã áp dụng các biện pháp.
Cấm nhập cảnh khách đến từ một số nước châu Phi hoặc những du khách có lịch sử.
Đi qua các quốc gia này trong vòng 3 tuần trước khi vào Campuchia.
Chuyển sang tin tức tiếp theo, Omicron có mặt ở gần 40 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Châu Á cần chuẩn bị đối phó làn sóng dịch do biến thể mới.
Đến sáng ngày 4 tháng 12, thế giới có trên 264,96 triệu người mắc COVID-19.
Trong đó hơn 5,25 triệu trường hợp đã tử vong vì đại dịch này.
Quốc gia chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất bởi dịch COVID-19.
Vẫn là Mỹ với trên 49,78 triệu ca mắc và hơn 807.200 người tử vong.
Trong ngày qua, Mỹ ghi nhận hơn 69.600 người nhiễm virus SARS-CoV-2.
Tại trung tâm COVID-19 lớn thứ hai thế giới Ấn Độ đến ngày 3 tháng 12.
Nước này ghi nhận tổng cộng trên 34,6 triệu người mắc COVID-19.
Bao gồm hơn 470.100 trường hợp thiệt mạng vì COVID-19 tại quốc gia Nam Á này.
Ấn Độ đã phát hiện hai trường hợp nhiễm biến thể Omicron.
Trong đó có một trường hợp rất đáng quan ngại.
Khi người đàn ông này không có lịch sử đi du lịch nước ngoài.
Hai trường hợp nhiễm Omicron tại Ấn Độ đều đã được tiêm chủng đầy đủ trước đó và có triệu chứng nhẹ.
Brazil hiện là điểm nóng dịch bệnh lớn thứ ba thế giới.
Với hơn 615.200 bệnh nhân COVID-19 không qua khỏi.
Trong tổng số trên 22,1 triệu người nhiễm bệnh ở quốc gia này.
Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh châu Âu cảnh báo.
Biến thể Omicron có thể chiếm hơn một nửa số ca mắc COVID-19.
Ở các quốc gia Liên minh châu Âu và khu vực kinh tế châu Âu.
Trong vài tháng tới.
Ngày 3 tháng 12, giới chức Australia đã báo cáo.
Hai ca mắc biến thể Omicron trong cộng đồng đầu tiên ở nước này.
Các trường hợp nhiễm nói trên là học sinh ở thành phố Sydney.
Các học sinh này không đi du lịch nước ngoài.
Cũng không tiếp xúc với người nào từng đi nước ngoài.
Một dấu hiệu cho thấy biến thể Omicron đã có trong cộng đồng.
Bộ Y tế Pháp thông báo hiện có 9 ca được xác định nhiễm biến thể Omicron tại nước này.
Trước đó, cố vấn khoa học hàng đầu của chính phủ Pháp nhận định.
Omicron có thể trở thành một biến thể.
Chủ đạo ở nước này vào cuối tháng 1 năm 2021.
Na Uy đang có nguy cơ trở thành ổ dịch biến thể Omicron lớn nhất khu vực châu Âu.
Khi đã ghi nhận 5 trường hợp nhiễm biến thể này trong một ổ dịch COVID-19 gồm khoảng 50 người.
Giới chức khu vực Madrid ở Tây Ban Nha thông báo.
Đã phát hiện ca nhiễm biến thể Omicron trong cộng đồng đầu tiên.
Đây là trường hợp đã tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Và không có yếu tố dịch tễ liên quan đến các quốc gia có nguy cơ cao lây lan biến thể này.
Ngoài ra, Tây Ban Nha cũng đang có hai ca khác.
Nghi nhiễm biến thể Omicron.
Tính đến nay, Tây Ban Nha đã có tổng cộng 5 ca nhiễm biến thể Omicron.
Tại nước Anh, nước này ngày 3 tháng 12 ghi nhận 50.584 ca nhiễm mới.
và 143 người tử vong vì COVID-19.
Trong số các ca mắc mới, nhóm trẻ em ở độ tuổi từ 5 đến 9 chiếm tỷ lệ cao nhất.
Trong khi nhóm người cao tuổi ở độ tuổi 80 có tỷ lệ thấp nhất.
Tại Nam Phi, Bộ trưởng Y tế Joe Phaahla ngày 3 tháng 12 cảnh báo.
Nước này đang bước vào làn sóng.
Dịch COVID-19 thứ tư bùng phát do biến thể Omicron.
Tuy nhiên, ông Farah khẳng định hệ thống y tế và bệnh viện hiện vẫn hoạt động bình thường.
Cùng ngày, Malaysia thông báo ghi nhận ca đầu tiên nhiễm biến thể Omicron tại nước này.
Bộ trưởng Bộ Y tế Malaysia Khairy Jamaluddin trong cuộc họp báo cho biết.
Bệnh nhân là công dân nước ngoài từ Nam Phi nhập cảnh vào Malaysia hôm 19 tháng 11.
Người này cũng đã tiêm đủ liều vaccine ngừa covid mười chín.
Bộ Y tế Singapore cho biết nước này.
Ghi nhận những ca đầu tiên nhiễm biến thể Omicron là hai hành khách xuất phát từ Johannesburg, Nam Phi.
Nhập cảnh vào nước này ngày 1 tháng 12, có kết quả xét nghiệm ban đầu dương tính với loại biến thể này.
Cả hai trường hợp đều là người đã tiêm vaccine đầy đủ và không có bất kỳ tương tác nào trong cộng đồng.
Chuyển sang tin tức tiếp theo, tìm thấy bằng chứng Omicron gây tái nhiễm COVID-19 cao hơn.
Các nhà nghiên cứu ở Nam Phi đã tìm thấy một số bằng chứng cho thấy.
Những người từng mắc COVID-19 có nguy cơ tái nhiễm với biến chủng Omicron hơn so với Delta hay Beta.
Trái với những kỳ vọng cũng như kinh nghiệm của chúng tôi với các biến chủng trước.
Hiện tại chúng tôi thấy Omicron gia tăng nguy cơ tái nhiễm so với các biến chủng khác.
Juliet Pulliam, giám đốc trung tâm phân tích và lập mô hình dịch tễ Nam Phi.
Tại Đại học Stellenbosch cho biết ngày 3 tháng 12.
Pulliam và các đồng nghiệp của bà đã xem xét báo cáo của 2,7 triệu ca COVID-19 ở Nam Phi.
Kể từ khi dịch bệnh bùng phát.
trong đó có hơn ba mươi triệu ca covid mười chín

Chúng tôi nhận thấy có 35.670 người đã nhiễm bệnh ít nhất hai lần.
tính đến ngày hai mươi bảy tháng mười một năm hai nghìn mười một
2021, 332 người nghi nhiễm 3 lần và một người nghi nhiễm 4 lần.
Báo cáo cho biết thêm, trong số những người tái nhiễm nhiều hơn một lần.
Người hay 14,2% đã nhiễm bệnh lần thứ ba trong tháng 11.
Điều này cho thấy nhiều trường hợp tái nhiễm lần 3 có liên quan đến Omicron.
Trước đó, các nhà khoa học Nam Phi nói rằng Omicron có thể gây nguy cơ tái nhiễm.
Gấp 3 lần so với các chủng khác của SARS-CoV-2.
Theo nhóm các nhà khoa học Nam Phi, Omicron có khả năng né miễn dịch.
Ở người từng mắc COVID-19, nhưng vẫn cần thêm dữ liệu để đánh giá nó tác động thế nào.
Đến miễn dịch do vaccine tạo ra.
Biến chủng Omicron được phát hiện lần đầu tiên tại Nam Phi và Botswana.
Khoảng giữa tháng 11 năm 2021.
Biến chủng này hiện đã lan ra 38 quốc gia nhưng chưa ghi nhận ca tử vong nào.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết, WHO nhấn mạnh phải mất vài ngày.
Đến vài tuần nữa để xác định khả năng lây lan và độc lực của biến chủng.
Chứa lượng đột biến cao bất thường này, mặc dù những dấu hiệu ban đầu cho thấy.
Nó dễ lây lan hơn so với các chủng trước của SARS-CoV-2.
Những thông tin trên cũng đã khép lại bản tin toàn cảnh Covid hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi và đừng quên đón xem những bản tin toàn cảnh COVID tiếp theo.
Vào các khung giờ quen thuộc 5 giờ sáng và 5 giờ tối hàng ngày trên kênh Sức khỏe đời sống.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo.